Công an tỉnh Quảng Nam bất ngờ đột kích quán karaoke Diễm Linh, phường Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn.
Kiểm tra hành chính phát hiện 68 trường hợp dương tính với ma túy.
Cơ quan chức năng đã xử phạt hành chính đối với chủ cơ sở karaoke này và 68 đối tượng trên.
Đáng chú ý là trước đó vào ngày 16 tháng 2, cũng chính quán karaoke này đã bị kiểm tra và xử phạt hành chính.
Khi tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Nam.
Tiến hành kiểm tra và phát hiện 38 thanh niên đang sử dụng ma túy.